Thượng úy Đỗ Đức Việt, cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Cầu Giấy, Công an thành phố Hà Nội, Bộ Công an.
Hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc, chiến sĩ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Cầu Giấy, Công an thành phố Hà Nội, Bộ Công an.
Đã lập chiến công đặc biệt xuất sắc trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Thừa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định truy tặng huân chương chiến công hạng nhất của Chủ tịch nước.
Quyết định cấp bằng Tổ quốc ghi công của Thủ tướng Chính phủ đối với Thượng tá Đặng Anh Quân, Thượng úy Đỗ Đức Việt và Hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc.
Chiến sĩ nghĩa vụ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an quận Cầu Giấy, Hà Nội cho thân nhân gia đình ba liệt sĩ.
Cũng tại lễ tang, đại diện thân nhân gia đình ba liệt sĩ đã nhận các quyết định truy tặng bằng khen của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Bằng khen của Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, trao huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm của Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cho gia đình Thượng úy Đỗ Đức Việt và hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc.
Trong không khí trang trọng, xúc động, đúng 13 giờ 30 phút, lễ viếng ba liệt sĩ.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã diễn ra.
Mở đầu là đoàn gia tộc bên nội, bên ngoại cùng các con cháu của ba liệt sĩ vào viếng.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã gửi vòng hoa viếng ba liệt sĩ.
Đoàn Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn vào viếng.
Bộ trưởng Tô Lâm xúc động khẳng định sự hy sinh của Thượng tá Đặng Anh Quân, Thượng úy Đỗ Đức Việt, Hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc là sự tổn thất, mất mát lớn đối với lực lượng công an nhân dân và gia đình, người thân các đồng chí.
Hành động dũng cảm và sự hy sinh cao cả của các liệt sĩ hôm nay.
Đã tô thắm thêm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, là nguồn động lực thôi thúc, cổ vũ cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam sẵn sàng chiến đấu, không lùi bước trước mọi nguy hiểm, tiếp tục phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội vì sự bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Tổ quốc ghi công và nhân dân mãi mãi ghi tạc hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên.
Thân vì dân phục vụ của các đồng chí, Bộ trưởng Tô Lâm gửi tới gia đình các đồng chí liệt sĩ lời chia buồn sâu sắc nhất trước nỗi đau thương, mất mát không gì bù đắp được. Mong các đồng chí yên giấc ngàn thu nơi cõi vĩnh hằng.
Tiếp đó, đoàn Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Hà Nội do đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội làm trưởng đoàn vào viếng.
Đông đảo đại diện các bộ ngành trung ương, địa phương, cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị cục nghiệp vụ, Công an Hà Nội và công an các địa phương cùng bà con thân nhân, bạn bè, người dân thủ đô đã tới dâng nén hương thơm, đặt vòng hoa tưởng nhớ ba liệt sĩ.
Đoàn Đảng ủy, lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân do đồng chí Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân làm trưởng đoàn đã tới thắp hương, phúng viếng.
16 giờ 30 phút, ban tổ chức lễ tang đã tổ chức lễ truy điệu ba liệt sĩ Thượng tá Đặng Anh Quân, Thượng úy Đỗ Đức Việt, Hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc.
Để tỏ lòng thương tiếc vĩnh biệt ba liệt sĩ, các đồng chí lãnh đạo, các quý vị đại biểu, các quý vị đại diện cơ quan, đoàn thể, bạn bè và họ hàng gia đình cùng toàn thể tang quyến đi vòng quanh linh cữu ba liệt sĩ lần cuối.
Đúng 17 giờ, lễ di quan ba liệt sĩ Thượng tá Đặng Anh Quân, Thượng úy Đỗ Đức Việt, Hạ sĩ Nguyễn Đình Phúc được cử hành.
Theo nguyện vọng của gia đình, thi hài ba liệt sĩ được đưa về Đài Hóa thân Hoàn Vũ, Hà Nội.
Sau điện táng, hài cốt các liệt sĩ sẽ được đưa về nơi an táng tại Nghĩa trang Liệt sĩ thành phố, phường Tây Tựu, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Ba chiến sĩ hy sinh, đó không chỉ là nỗi đau riêng của mỗi gia đình các chiến sĩ mà còn là mất mát chung của toàn lực lượng công an nhân dân.
Nhưng hy sinh vì nhân dân là điều mà các cán bộ chiến sĩ công an không bao giờ quản ngại.
Và có lẽ cũng bởi điều đó mà những ngày qua, người dân cả nước đã dành những tình cảm đặc biệt cho các chiến sĩ.
ngoại truyền thông tin
Là những nhân chứng chứng kiến từ đầu diễn biến của đám cháy, những người dân sinh sống xung quanh khu vực xảy ra đám cháy.
Không khỏi cảm phục và đau xót trước sự ra đi của những chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Mình phải cảm ơn.
không có những chiến sĩ này thì không biết là có thể là những nhà ở bên cạnh nữa

Bao nhiêu vụ cháy và tai nạn sự cố xảy ra là bấy nhiêu những vất vả, hy sinh thầm lặng của lính chữa cháy.
Bao nhiêu vụ cháy và tai nạn sự cố xảy đến là bấy nhiêu lần những giọt nước mắt rơi theo cấp số nhân.
Đám cháy tan, tai nạn, sự cố qua rồi, nhưng những giọt nước mắt thì vẫn còn ở lại.
Mình thực sự là rất là cảm ơn các đồng chí công an đã hy sinh, không quản ngại khó khăn và đã hy sinh bản thân mình để cứu giúp.
Cho nhân dân ở trong bất kỳ hoàn cảnh nào.
Và cũng để cho người dân người ta nhìn vào, tức là cái người chiến sĩ đã hy sinh vì nhân dân, vì Tổ quốc thì cũng đã được nhân dân và Tổ quốc tôn vinh và trọng vọng.
Các đồng chí thì đã hy sinh rồi nhưng mà đã để lại niềm thương và niềm tự hào cho người dân Việt Nam nói chung, cho người dân thủ đô và chiến sĩ công an nhân dân.
Cũng mong là.
Ý thức của người dân về chữa cháy sẽ ngày càng cao hơn để bớt đi những các cái nỗi đau.
Trong lễ tang được cử hành ngay trong chiều nay, rất nhiều người dân đã có mặt tại nhà tang lễ quốc gia.
Từ cụ già đến trẻ nhỏ, họ đều mang theo những cành hoa trắng.
Những phút tiễn biệt nghẹn ngào những chiến sĩ hy sinh vì Tổ quốc.
Bọn em ai cũng khóc cả và cũng khá là đau buồn khi mà bạn Phúc rời cuộc sống này ạ.
Bạn Phúc và hai chiến sĩ còn lại trong cái vụ cháy vừa rồi thì rất là anh dũng.
Sẽ là cái tấm gương tốt để cho lớp trẻ cũng như là các bạn noi theo.
Bằng nhiều cách khác nhau, những người dân đã chia sẻ đồng cảm với nỗi đau mất mát vô bờ bến.
Những chiến sĩ ấy, họ mãi.
Trong lòng nhân dân.
Mỗi lần đối mặt với khói lửa, cứu người, cứu tài sản là một lần các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ phải trải qua ranh giới giữa sự sống và cái chết.
Nhưng đã là nhiệm vụ, các chiến sĩ sẵn sàng sông pha, thậm chí phải đánh đổi cả tính mạng của mình.
Lao vào biển lửa cứu người.
Phóng viên chúng tôi đã tổng hợp lại những hình ảnh sau đây để mỗi chúng ta thêm chia sẻ với công việc khó khăn, gian khổ này.

Khi một vụ cháy, mọi người đều chạy ra.
Chúng tôi lại chạy vào.
Thật sự là cái ranh giới mà giữa sự sống và cái chết chúng tôi là đúng là mỏng manh.
Sự xua đuổi nó xảy ra thì không biết được, thì ngoài ý muốn thì chịu chứ.
Không biết được.
Nếu mà nói bất cẩn cũng không phải bất cẩn.
Tại bây giờ ban đêm đang làm nhiệm vụ, đang cố gắng để mà thực hiện.
Thì cái đó là chẳng may.
Và kể cả bản thân tôi cũng đã là xém hy sinh mấy lần mà.
Mấy lần xém hy sinh.
Nhưng may là số mình còn may mắn.
Chứ nếu không thì tôi đã tử về cái nghề này.
Thế nhưng may mắn không phải lúc nào cũng đến.
Khi nghe tin một người đồng đội của tôi ngã xuống, mình rất là đau.
Mình mất đi một người đồng đội.
Và người nhà mất đi một người cha, một người chồng, một người con của gia đình.
Cái hy sinh của đồng đội, hy sinh của người dân cũng đều là sự hy sinh, cũng đều là những cái mất mát. Mae.
Mát, hy sinh, vậy điều gì vẫn níu giữ những người chiến sĩ ấy gắn bó với nghề?
Không có sợ fan à, fan không có sợ.
Khi mà chúng tôi vào đám cháy có nhiều tiếng.
Nhưng mà ấn tượng nhất là những tiếng kêu cứu của nạn nhân.
Cái nỗi sợ lớn nhất của chúng tôi khi chúng tôi đến rồi mà không thể cứu được nạn nhân.
Đó là cái sợ, sợ nhất luôn.
Nỗi sợ nhất.
Là không thể.
Cứu người. Nhưng chính họ.
Lại phải hàng ngày đối mặt với ranh giới.
Mong manh giữa biển lửa.
Thấm thía trọng trách ấy để mỗi người.
Mỗi gia đình cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức trong phòng chống cháy nổ.
Đặc biệt là các cơ sở kinh doanh.
Các công trình thi công sửa chữa.
Cần tuyệt đối tuân thủ các nguyên tắc phòng cháy.
Chữa cháy để bảo đảm an toàn.
Tính mạng cho chính mình và mọi người.
Thưa quý vị, thưa ủy quyền của Bộ trưởng.
Bộ Công an, hôm nay, Công an tỉnh Đồng Tháp.
Tổ chức lễ thăng cấp quân hàm vượt bậc.
Đối với đồng chí Hồ Tấn Dương.
Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra.
Tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy.
Công an huyện Lấp Vò đã.
Hy sinh trong khi làm nhiệm vụ truy bắt.
Tội phạm vào ngày 4 tháng 8 vừa qua.
Ngày 4 tháng 8 năm 2000.

Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định.
Thăng cấp bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá.
Đối với đồng chí Hồ Tấn Dương.
Phát biểu tại buổi lễ trao.
Quyết định Đại tá Nguyễn Văn Hiểu.
Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Trong quá trình công tác, đồng chí Hồ Tấn Dương.
Luôn năng nổ, tích cực, sẵn sàng nhận.
Và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Việc đồng chí Dương hy sinh.
Là một mất mát to lớn của gia đình.
Và lực lượng công an Đồng Tháp.
Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp đề nghị.
Lực lượng công an toàn tỉnh phải nêu gương.
Tinh thần dũng cảm trong công tác, tinh thần chiến đấu.
Của đồng chí Hồ Tấn Dương.
Tiếp tục đẩy mạnh tấn công chấn áp.
Đẩy lùi các loại tội phạm trên địa bàn.
Để đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng.
Thưa quý vị, sáng nay.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo.
Thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trung ương dự ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Điểm năm 2022.
Của tỉnh Hòa Bình.
Tại xã Mỹ Thành, huyện Lạc Sơn.
Cùng dự có các đồng chí đại diện Ban Dân vận Trung ương.
Đại diện một số cơ quan của Bộ Công an.
Đại diện Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Hòa Bình.
Tham dự ngày hội và xem các hoạt động thể thao.
Các trò chơi truyền thống của đồng bào.
Trong khuôn khổ Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ân cần thăm hỏi.
Người dân về cuộc sống.
Về công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Cũng như việc thực hiện các chủ trương của Bộ Công an.
Bày tỏ sự vui mừng trước những kết quả đã đạt được.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Của xã Mỹ Thành, huyện Lạc Sơn nói riêng.
Và tỉnh Hòa Bình nói chung.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Tỉnh Hòa Bình đã đổi mới phương pháp, cách làm.
Trong tổ chức ngày hội năm nay.
Đó là tổ chức theo vùng để nhân dân các xã.
Có cơ hội giao lưu, thăm hỏi, trao đổi kinh nghiệm với nhau.
Chúng ta cũng đã cảm thấy rất rõ.
Không khí vui mừng, phấn khởi, tinh.
Đoàn kết, sự ủng hộ, tin tưởng của nhân dân.
Vào sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Và lực lượng công an địa phương.
Nhân dân được phát huy.
Quyền làm chủ, tính sáng tạo.
Tính tự giác.
Tham gia vào phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và các hoạt động của ngày hội.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tạo nên sức mạnh to lớn.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự.
Trên địa bàn.
Nhằm đẩy mạnh và phát huy hiệu quả hơn nữa.
Công tác xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Đề nghị tỉnh Hòa Bình tiếp tục dành sự.
Quan tâm chỉ đạo tiếp tục đổi mới.
Nội dung, hình thức, biện pháp về.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và các hoạt động của ngày hội.
Để ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thực sự là ngày hội của nhân dân.
Do nhân dân và vì nhân dân.
Mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân.
Và phát huy quyền làm chủ của nhân dân.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đặc biệt tập trung nghiên cứu.
Ứng dụng công nghệ thông tin.
Các tiện ích mạng xã hội.
Phục vụ công tác tuyên truyền.
Tập hợp đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Tham gia xây dựng phong trào.
Và tập trung nghiên cứu.
Để đẩy mạnh.
Phát động xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc trên không gian mạng.
Thường xuyên quan tâm.
Chỉ đạo sơ tổng kết đánh giá.
Các mô hình hay, việc làm tốt.
Hiệu quả trong xây dựng phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và tổ chức các hoạt động ngày hội.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đề nghị.
Công an tỉnh Hòa Bình tiếp tục phát huy.
Vai trò nòng cốt, tinh thần chủ động, sáng tạo.
Tham mưu cấp ủy chính quyền các cấp.
Các cơ quan đơn vị nâng cao chất lượng.
Công tác xây dựng phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc, xây dựng mối liên hệ.
Gắn bó chặt chẽ giữa lực lượng công an.
Với nhân dân cũng như xây dựng khối đại.

thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân
Đã có thành tích xuất sắc.
Trong phong trào toàn dân bảo.
Vệ an ninh Tổ quốc. Cũng trong sáng nay, Tổng công ty Cao su Đồng Nai phối hợp.
Với công an tỉnh Đồng Nai, các sở ban ngành.
Và cấp ủy chính quyền tổ chức ngày hội.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và phát biểu tại hội nghị.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Và lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến ghi nhận và chúc mừng.
Những kết quả mà công an tỉnh Đồng Nai.
Cũng như Tổng công ty Cao su Đồng Nai đạt được.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thời gian qua, với một địa bàn rộng.
Dân số đông và là trọng điểm phát triển.
Kinh tế xã hội của phía Nam và của cả nước.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị.
Công an tỉnh Đồng Nai cần tiếp tục tham mưu cho cấp ủy.
Chính quyền các cấp thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả công tác xây dựng phong trào.
Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cần thống nhất nhận thức, cách mạng.
Là sự nghiệp của quần chúng, bảo đảm.
An ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn.
Xã hội, trong đó lực lượng công an.
Nhân dân giữ vai trò nòng cốt.
Từ đó, lực lượng công an phải chủ động tham mưu.
Đổi mới nội dung, hình thức tổ chức.
Thường xuyên kiểm tra, đôn đốc và khắc phục.
Những tồn tại trong phong trào toàn dân.
Bảo vệ an ninh Tổ quốc nhằm phát huy.
Sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị.
Bên cạnh đó, cần tăng cường sự lãnh đạo.
Chỉ đạo, tổ chức thực hiện phong trào.
Gắn với các phong trào thi đua khác.
Trong các đơn vị địa phương, đẩy mạnh tuyên truyền.
Nhằm nâng cao nhận thức trong cán bộ công nhân viên.
Người lao động và các tầng lớp nhân dân.
Về quyền và nghĩa vụ trong công tác.
Bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh.
Phòng chống tội phạm. Ngoài ra các đơn vị.
Cũng cần tiếp tục thực hiện tốt các nghị quyết.
Chương trình, quy chế, kế hoạch liên tịch.
Liên ngành đã ký kết, tập trung.
Nâng cao chất lượng phong trào ở các địa bàn.
Trọng điểm, chiến lược, phức tạp về an ninh trật tự.
Thực hiện chương trình công tác đảm bảo.
an ninh kinh tế năm hai nghìn hai mươi
Ngày hôm nay, đoàn công tác của Cục An ninh Kinh tế.
Bộ Công an đã làm việc với công an.
Thành phố Đà Nẵng nhằm đánh giá tình hình.
Kết quả công tác đảm bảo an ninh kinh tế.
Thời gian qua, đặc biệt là công tác đảm bảo.
An ninh kinh tế an toàn các công trình.
Trọng điểm liên quan đến an ninh quốc gia.
Công tác đảm bảo an ninh an toàn hàng không.
Tại buổi làm việc, đại diện.
Công an thành phố Đà Nẵng đã báo cáo.
Về tình hình kết quả công tác đảm bảo an ninh kinh tế.
Một số lĩnh vực trên địa bàn thành phố.
Thực trạng công tác quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự đối với một số vấn đề.
Nóng trên địa bàn, đồng thời đề xuất.
Kiến nghị đối với Cục An ninh Kinh tế.
Một số vấn đề trong việc triển khai.
Các mặt công tác nghiệp vụ.
Ghi nhận những kết quả đạt được của công an thành phố Đà Nẵng.
Đoàn công tác đề nghị công an thành phố.
Tiếp tục chỉ đạo lực lượng an ninh kinh tế.
Làm tốt công tác đảm bảo an ninh kinh tế.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Trong tình hình mới, góp phần phục vụ.
Công tác phát triển kinh tế xã hội.
Của thành phố.
Sáng nay, Cục Hậu cần Bộ Công an.
Tổ chức Đại hội đại biểu.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Lần thứ ba, nhiệm kỳ 2022-2027.
Nhiệm kỳ vừa qua.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Cục Hậu cần Bộ Công an.
Đã đạt được những kết quả tốt.
Với những thành tích nổi bật.
Thông qua công tác đoàn và phong trào thanh niên.
Tuổi trẻ Cục Hậu cần đã không ngừng rèn luyện.
Cống hiến, phấn đấu và trưởng thành.
Về mọi mặt.
Những kết quả và thành tích mà đoàn viên thanh niên.
Cục Hậu cần đạt được đã góp phần không nhỏ.
Và thành tích xuất sắc của Cục Hậu cần.
Trong những năm qua.
Với khẩu hiệu hành động, tuổi trẻ.
Cục Hậu cần bản lĩnh, tiên phong, đoàn kết, sáng tạo.
Ban chấp hành đoàn thanh niên của cục.
Trong nhiệm kỳ mới sẽ tiếp tục phát huy.
Vai trò nòng cốt, gắn phong trào đoàn.
Với công tác chuyên môn, kế thừa.
Và phát huy tốt truyền thống vẻ vang của đơn vị.
Thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Lập nhiều chiến công trong công tác chuyên môn nghiệp vụ.
Sẵn sàng vượt qua mọi khó khăn, gian khổ.
Để hoàn thành nhiệm vụ được giao.